Nhiệt độ tăng cao là yếu tố nguy cơ, ảnh hưởng lớn đến sức khỏe của người già và trẻ em, đối tượng dễ bị tổn thương vì cơ thể thích nghi với nhiệt độ chậm hơn với những người khác.
Bệnh cảnh do nắng nóng rất đa dạng, biểu hiện từ mức độ nhẹ đến mức độ nặng như say nắng, kiệt sức và nguy hiểm nhất đó là đột quỵ.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra, chúng ta cần phải chú ý đến việc chăm sóc sức khỏe phù hợp, đặc biệt cần phải phân biệt giữa say nắng và đột quỵ để có biện pháp xử lý kịp thời.
Dấu hiệu say nắng.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, cả nước đều nắng nóng, đặc biệt gay gắt với nhiệt độ vào lúc 13 giờ, phổ biến là 38 độ C đến 41 độ C, có nơi trên 41 độ C như Sơn La, Hà Tĩnh, Quảng Trị, Quảng Ngãi, độ ẩm tương đối thấp, phổ biến là từ 30 đến 35%.
Các nơi khác thuộc Bắc Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ, nhiệt độ lúc 13 giờ phổ biến là 35 ba mươi 8 độ C, có nơi trên 38 độ.
các nơi khác thuộc bắc bộ tây nguyên và nam mộ nhiệt độ lúc mười ba giờ phổ biến là ba mươi năm đến ba mươi năm
Sư Nguyễn Văn Chi, nguyên trưởng khoa cấp cứu A9, Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Cơ thể của chúng ta có cơ chế điều hòa thân nhiệt, nhiệt độ cân bằng là 37 độ C. Thời tiết nắng nóng kéo dài sẽ tăng nguy cơ bị say nắng, sốc nhiệt và nguy cơ đột quỵ não.
Say nắng thường xuất hiện ở những người phải làm việc, di chuyển ngoài trời, tiếp xúc nhiệt độ môi trường cao trong thời gian dài, tăng nguy cơ sốc nhiệt, tổn thương thần kinh.
Biểu hiện là người nóng lên kèm theo các dối loạn như đau đầu, chóng mặt, buồn nôn và dối loạn ý thức.
Để sơ cứu một người say nắng, theo bác sĩ Chi, mọi người xung quanh cần phải đưa nạn nhân đến chỗ mát, làm mát bằng quạt, nới lỏng quần áo.
Nếu bệnh nhân tỉnh táo, bạn nên cho uống nước, lấy khăn lau, dùng mọi biện pháp để giảm thân nhiệt xuống.
Sau đó, bạn nên liên hệ với cơ sở y tế gần nhất, trung tâm cấp cứu 115 để được hỗ trợ.
Dấu hiệu đột quỵ trời nắng nóng.
Theo các chuyên gia, có hai nguyên nhân chính gây ra tình trạng đột quỵ bao gồm.
Mạch máu não bị tắc nghẽn khiến dòng máu không thể lưu thông lên não và nuôi dưỡng các tế bào não.
Mạch máu não bị vỡ và bị thoát ra khỏi lòng mạch, chèn ép gây thiếu máu nuôi các nhu mô não.
Phần não bị thiếu máu sẽ bị ảnh hưởng dưỡng chất và hoại tử, từ đó gây mất chức năng của tế bào não.
Những chức năng bị mất sẽ biểu hiện ra bên ngoài thông qua các triệu chứng.
Tình trạng đột quỵ thường xuyên xảy ra vào mùa hè là do việc kiểm soát các yếu tố nguy cơ kém hơn so với các mùa khác.
Các yếu tố nguy cơ này sẽ bao gồm cao huyết áp, đái tháo đường, rối loạn lipid máu, hút thuốc lá và uống rượu.
Ngoài ra, yếu tố nhiệt độ thay đổi đột ngột cũng dễ dẫn tới tình trạng tăng nhịp tim, tăng huyết áp, mất nước.
Do hoạt động quá lâu dưới thời tiết nắng nóng gây ra đột quỵ, thiếu máu não ở những người lớn tuổi và người có bệnh lý nền.
Các triệu chứng của đột quỵ có thể được thể hiện như.
Thứ nhất, triệu chứng ở trên mặt.
Dấu hiệu cảnh báo sớm của đột quỵ sẽ được biểu hiện qua tình trạng mất đối xứng ở trên mặt người bệnh.
Bao gồm mặt sẽ bị lệch, cười lệch, khi ăn đồ ăn, thức uống sẽ bị rớt sang một bên.
Biểu hiện thứ hai đó là ở cánh tay.
Người bệnh khi cầm một đồ vật một bên tay sẽ bị yếu hơn, sẽ bị rơi đổ hơn.
Để kiểm tra, người bệnh có thể giơ hai tay ra phía trước mặt để đánh giá xem lực tay có cân bằng hay không.
Biểu hiện thứ ba đó là ngôn ngữ nói. Nếu nói.
Ngọng bất thường, nói không rõ chữ, nói bị dính chữ thì đây có thể là dấu hiệu cảnh báo đột quỵ.
Tiếp theo đó là thời gian.
Khi người bệnh xuất hiện một trong ba triệu chứng như trên.
Người nhà cần phải hết sức cảnh giác và tranh thủ thời gian đưa người bệnh đến bệnh viện sớm nhất.
Có thể tiến hành điều trị đột quỵ.
Vậy làm thế nào để phân biệt đột quỵ và say nắng?
Các bác sĩ cho biết, khác với đột quỵ, say nóng và sốc nhiệt sẽ có những triệu chứng khởi phát.
Diễn tiến bệnh say nắng và sốc nhiệt sẽ thay đổi theo cấp độ.
Khi mới bị say nắng hoặc sốc nhiệt, người bệnh sẽ có những biểu hiện toàn thân như đỏ bừng mặt.
Khát nước, đau đầu và chóng mặt.
Khi bị say nắng hoặc sốc nhiệt ở mức độ nặng hơn, người bệnh có những triệu chứng gần giống như đột quỵ.
Như lũ lẫn, nói năng lẫn lộn.
Ở giai đoạn muộn hơn, bệnh nhân sẽ có những triệu chứng lơ mơ, hôn mê, co giật và tụt huyết áp.
Lúc này, người thân cần đưa bệnh nhân đến bệnh viện để sơ cứu kịp thời.
Do bệnh nhân bị sốc nhiệt vẫn có thể tiếp tục mắc thêm đột quỵ nếu sẵn các yếu tố nguy cơ.
Sơ cứu đột quỵ đúng cách.
Các bác sĩ cho biết, biến chứng nặng nhất của đột quỵ đó là tử vong vỡ mạch máu não.
Hoặc kích cỡ của các khối máu tụ quá lớn, nhồi máu não ác tính, tắc mạch máu não.
Khiến cho tế bào não bị chết hoặc bị phù.
Biến chứng ngưng tim ngưng thở, bệnh nhân sẽ bị tắc mạch máu ở các vị trí trọng yếu.
Như đột quỵ ở thân não có trung tâm hô hấp, tuần hoàn.
Một số biến chứng khác của đột quỵ có thể gây ra tan phế.
Bệnh nhân sẽ bị liệt nửa người, liệt tứ chi hoặc khiếm khuyết vận động.
Đi lại rất khó khăn, có thể điều khiển phương tiện giao thông không tự chủ hoặc không thể nói chuyện.
Theo phó giáo sư tiến sĩ Mai Duy Tôn, giám đốc trung tâm đột quỵ, Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Điều tối quan trọng nhất khi phát hiện người thân có dấu hiệu đột quỵ là cần phải hành động ngay lập tức.
Để kịp thời đưa bệnh nhân đến bệnh viện trong giờ vàng.
Thời gian vàng cấp cứu trong đột quỵ thiếu máu là 270 phút.
Nếu sử dụng thuốc tiêu huyết khối sẽ làm tan cục máu đông.
Hoặc trong 6 đến 8 giờ lấy huyết khối cơ học trong trường hợp tắc mạch máu lớn.
Tuy nhiên, nếu người bệnh được điều trị càng sớm càng tốt trong khoảng thời gian vàng này.
Thì cơ hội hồi phục, ít để lại di chứng sẽ càng cao.
Ngược lại, nếu điều trị càng muộn, cửa sổ thời gian này sẽ hồi phục thấp đi.
Vì thế, khi phát hiện ngay những triệu chứng ban đầu.
Người thân nên cho bệnh nhân nằm ở nơi an toàn, tránh những nơi có vật sắc nhọn.
Khi bệnh nhân có biểu hiện co giật.
Nên cho bệnh nhân nằm nghiêng để không nuốt phải nước bọt hoặc đồ ăn vào phổi.
Để phòng tránh đột quỵ mùa nắng nóng, các bác sĩ khuyến cáo.
Thứ nhất, đối với những người có bệnh lý nền cần phải mang sẵn thuốc điều trị.
Khi ra ngoài trời nắng nóng, cần phải mang bộ đồ thông thoáng, đội mũ.
Dùng ô che nắng, uống bù nước.
Đối với người trẻ, khi tham gia các hoạt động thể thao ngoài trời.
Cần phải chú ý uống bù nước, tránh vận động mạnh ở vùng đầu cổ, cổ đột ngột.
Gây ra tổn thương vùng đầu cổ.
Tuyệt đối không sử dụng chất kích thích làm huyết áp tăng vọt.
Đặc biệt trong mùa nắng nóng, người dân cũng nên sử dụng điều hòa đúng cách.
Không nên chỉnh nhiệt độ quá thấp gây ra tranh lệch nhiệt độ quá lớn so với bên ngoài.
Khác biệt giữa đột quỵ và say nóng.
Các dấu hiệu của đột quỵ não đột ngột không tiếp xúc với trời nắng nóng.
Đột quỵ não có thể thành một nhánh mạch máu não bị tắc hoặc vỡ.
Dẫn tới những dấu hiệu thần kinh khu trú.
Như đã nói ở trên, triệu chứng của đột quỵ đã làm méo miệng.
Mặt lệch sang một bên, nói khó, nói không được.
Hoặc nói không tròn vành rõ chữ, yếu liệt nửa người, mất cảm giác hoặc tê.
Một số trường hợp sẽ mở mắt, mất thăng bằng và đột ngột.
Nếu người bệnh có những triệu chứng đột quỵ.
Người xung quanh cần phải liên hệ cơ sở y tế gần nhất.
Không để cho người bệnh uống nước, uống sữa hoặc uống thuốc.
Bệnh nhân cần nhanh chóng đến bệnh viện.
Trong khoảng thời gian vàng từ 4 đến 5 giờ có thể hồi phục nhanh chóng.
Bác sĩ cảnh báo thêm, nhiệt độ cao sẽ làm tăng nguy cơ đột quỵ.
Ở những người có yếu tố có bệnh lý nền như tăng huyết áp, rối loạn mỡ máu.
Do đó, cơ thể sẽ mất nước nhiều qua mồ hôi, chất khoáng.
làm mất thể tích máu trong lòng mạch sẽ dẫn tới cô đặc.
Hình thành cục máu đông, nguy cơ nhồi máu não sẽ tăng.
Những người có nguy cơ bị say nắng sẽ bao gồm.
Có bốn nhóm người cần phải cẩn trọng trong thời tiết nắng nóng.
Người làm việc ngoài trời, nông dân, công dân, thợ điện.
Người đi xe đạp, đi xe máy ngoài đường.
Người có những bệnh mãn tính, các trường hợp tăng huyết áp, đái tháo đường, hẹp mạch vành.
Người có bệnh hô hấp mạng tính, có những thay đổi bất thường của thời tiết tăng cao.
Sẽ gây ra những biến cố nguy hiểm đến sức khỏe.
Người già những ngày này thường khó nhận biết các dấu hiệu do cơ thể mất nước.
Nếu không bổ sung nước đầy đủ, họ dễ bị say nắng hơn.
Trẻ em chưa ý thức được thay đổi thời tiết.
Nếu chơi ngoài trời nắng quá lâu có thể dẫn tới say nắng.
Để phòng tránh sốc nhiệt, các bác sĩ khuyên cáo người dân.
Khi ra ngoài trời luôn đội mũ, sử dụng kem chống nắng.
Duy trì độ ẩm cơ thể bằng cách uống đủ nước để sẵn nước.
Trời nắng bạn nên hạn chế uống rượu và caffeine.
Vì hai đồ uống này sẽ làm cơ thể mất nước.
Người già và trẻ em, bệnh nhân tăng huyết áp cũng cần phải chú ý.
Đến việc điều chỉnh nhiệt độ ngoài trời và trong phòng lạnh.
Mọi người luôn uống đủ nước, 70% cơ thể là nước.
Thiếu hụt nước sẽ gây ra các dối loạn về điện giải nguy hiểm đến sức khỏe.
Tốt nhất, bạn nên uống nước lọc, bổ sung các loại nước trái cây và nước canh.
Đối với những người có bệnh lý nền như tăng huyết áp, nhồi máu cơ tim.
Cần phải mang theo thuốc điều trị.
Khi ra ngoài trời cần phải có những bộ đồ thông thoáng, đội mũ.
Dùng ô che nắng và uống đủ nước.